Báo cáo của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Cả nước đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông, làm 13 người tử vong và 15 người bị thương.
Cụ thể là trên đường bộ đã xảy ra 26 vụ làm chết 13 người, bị thương 15 người, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Về công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông, cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý hơn 6.700 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 8 tỷ đồng, tạm giữ hơn 30 xe ô tô, hơn 750 xe mô tô.
Tước hơn 500 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý hơn 260 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là hơn 1.020 trường hợp.
Một số tin tức về an ninh trật tự, hai đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng internet.

Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam.
Đó là Lê Văn, chú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột và Nguyễn Anh Tuấn, chú tại quận Kiến An, Hải Phòng.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tháng 10 năm 2021, Tuấn đã rủ Văn tham gia cá độ bóng đá.
Sau đó Tuấn liên hệ với Đỗ Trường Giang, chú quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Mua một tài khoản cá độ bóng đá với giá là 600 triệu đồng.
Từ tài khoản tổng này, hai đối tượng đã chia nhỏ làm 7 tài khoản con.
Rồi giao cho các con bạc tổ chức cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Sau khi xác định được vai trò và chỗ ở của các đối tượng.
Lực lượng công an đã bắt giữ Tuấn và Văn, riêng đối với đối tượng Giang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Chỉ hơn 2 tháng qua, các đối tượng này đã tổ chức cá độ với các con bạc ở nhiều tỉnh thành phố.
Với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng Văn còn tham gia cá độ vào một tài khoản khác với tổng số tiền 3,2 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Với hành vi buôn bán pháo nổ, đối tượng Hồ Quang Thịnh, chú Đồng Nai.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện Thịnh.
Đang vận chuyển hai giàn pháo loại 49 ống.
Bàn Long Khánh 1, phường Tam Phước, khám xét khẩn cấp nhà của Thịnh ở xã An Phước.
Lực lượng công an đã thu giữ thêm 10 giàn pháo tổng trọng lượng 22 kg.
Qua đấu tranh, Thịnh khai nhận số pháo trên mua của một đối tượng không rõ lai lịch trên mạng xã hội.
Mang về bán kiếm lời thì bị bắt giữ.
Từ tin báo có một tử thi đang trong giai đoạn phân hủy.
Nạn nhân được xác định là chị Trần Thị Lụa, trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Tử vong tại phòng trọ ở đội 4, khu phố An Bình, phường An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Công an tỉnh Hưng Yên đã khẩn trương điều tra và bắt giữ được hung thủ giết người.
Đối tượng gây án là Vũ Văn Tuất, chú tại huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Khi đang lẩn trốn tại thôn Hội, xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2022, Tuất đã đến phòng trọ của chị Lụa chơi và ngủ lại.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày hôm sau, khi chị Lụa đang ngủ.
Tuất đã dùng tay bóp cổ cho đến khi chị Lụa không cử động nữa.
Sau đó Tuất tháo hai chiếc nhẫn, một đôi bông tai bằng kim loại màu vàng.
Chị Lụa đang đeo trên người.
Và tiếp đó lục xoát trong phòng chị Lụa lấy một điện thoại di động, một sạc điện thoại.
Hai dây chuyền và một lắc tay đều bằng kim loại màu vàng.
Được biết, Tuất từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với hai đối tượng.
Để điều tra về tội giết người.
Đó là Inisa Yaun, chú tại xã Yayong và Phan Văn Hậu Yaun, chú tại thị trấn Phước An.
huyện crong park tỉnh đắk lắc.
Theo kết quả điều tra vào ngày 14 tháng 7 năm 2021, Inisa cầm theo một cái cuốc và một con dao.
Đến nhà Hậu để giúp làm ruộng.
Sau khi làm ruộng xong, cả hai đã về nhà Hậu tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, Hậu điều khiển xe máy chở Yanisa về nhà.
trên đường về nhà inisa đã đưa hậu về nhà
Đã gặp anh Y John Pia rồi xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc lời qua tiếng lại, Inisa đã cầm cuốc bổ thẳng một nhát vào đầu của anh Ijobia.
Bị đánh, anh Iyobia liền vùng bỏ chạy thì bị hai đối tượng chém nhiều nhát vào người.
Sự việc chỉ dừng lại khi người dân phát hiện và can ngăn.
Anh Yon Bia đã bị thương tích nặng.
Thưa quý vị, với hành vi đốt pháo nổ trái phép.
Hai đối tượng là Hoàng Đình Lợi sinh năm 2004 và Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 2000.
Đã bị công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Ba đối tượng khác đã bị lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại thị trấn Diêm Điền, công an huyện Thái Thụy phát hiện có tiếng pháo nổ.
Quá trình điều tra, công an huyện Thái Thụy đã làm rõ Hoàng Đình Lợi, Nguyễn Tuấn Anh.
Hoàng Xuân Tuấn, Nguyễn Duy Thưởng, Nguyễn Văn Trình cùng chú tại thị trấn Diêm Điền.
Huyện Thái Thụy là các đối tượng đốt pháo.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận để biết cách chế tạo pháo nổ.
Lợi đã xem trên ứng dụng YouTube và đặt mua nguyên liệu để chế tạo pháo.
Sau đó đã cùng với hai đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh và Hoàng Xuân Tuấn cuộn pháo.
Và rủ thêm Nguyễn Duy Thưởng, Nguyễn Văn Trình đốt 10 quả pháo.
Tại các tuyến đường trên địa bàn thuộc tổ 8 và tổ 9.
Thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thái Thụy đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng Hoàng Đình Lợi, Nguyễn Tuấn Anh.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh.
Hoàng Xuân Tuấn và Nguyễn Duy Thưởng về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo quy định tại khoản 1 điều 318 Bộ luật hình sự.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, công an xã Hương Phong, thành phố Huế đang củng cố hồ sơ.
Tham mưu cho trưởng công an tp Huế ra quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Đối với La Nhật Kỳ, sinh năm 2005, trú tại xã Hương Phong, tp Huế.
Về hành vi đốt pháo nổ trái phép.
vào lúc hai mươi ba h ngày hai mươi sáu tháng một công an xã hương phong nhận được tin báo của nhân dân

Công an xã Hương Phong nhận được tin báo của nhân dân về việc xảy ra đốt pháo nổ tại thôn Vân Quật Đông.
Công an xã Phương Phong đã nhanh chóng tổ chức xác minh và đến 14 h ngày hôm sau.
Thì làm rõ người đốt pháo là La Nhật Kỳ.
Theo Nghị định số 144 ngày 31 tháng 12 năm 2021 của Chính phủ quy định.
Hành vi sử dụng pháo nổ có thể sẽ bị phạt hành chính lên đến 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã thành lập đội.
Công tác đặc biệt hay được gọi là đội 252 và tổ chức ra quân tuần tra kiểm soát.
Xử lý các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, các hành vi vi phạm.
Và những vi phạm pháp luật khác trên tuyến giao thông trọng điểm.
Cũng như địa bàn trung tâm các huyện, thành phố và thị xã.
Đội 252 gồm những cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng nghiệp vụ như.
Cảnh sát hình sự, giao thông, cơ động 113, lực lượng an ninh có nhiệm vụ tuần tra.
Kiểm soát sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Để phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý những hành vi vi phạm pháp luật.
Trong đó tập trung vào các hành vi như gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích.
Chống người thi hành công vụ, tàng trữ vận chuyển trái phép các chất ma túy, vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo. Các đối tượng có hành vi lạng lách.
Đánh võng đua xe hoặc cổ vũ đua xe trái phép. Căn cứ tình hình thực tế, đội 252.
Sẽ được chia làm các tổ gồm lực lượng công khai mặc trang phục công an nhân dân.
Và lực lượng trinh sát hóa trang mặc thường phục, linh hoạt tiến hành thực hiện nhiệm vụ.
Ở những thời điểm, tuyến, địa bàn khác nhau để đảm bảo tính hiệu quả.
Và giải quyết kịp thời các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Trong ngày đầu ra quân, đội 252 đã phát hiện xử lý gần 10 trường hợp vi phạm.
Các quy định về không đội mũ bảo hiểm, sử dụng rượu bia, trở quá số người quy định.
Khi tham gia giao thông.
Quý vị thân mến, chúng tôi xin được cập nhật số liệu về tình hình giao thông.
Trong ngày hôm nay, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Trên các tuyến đường bộ toàn quốc đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 13 người và bị thương 15 người.
Về công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường bộ trong cao điểm.
Tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp cuối năm, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm hai nghìn hai mươi.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 6.704 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 8 tỷ đồng, tạm giữ 32 xe ô tô, 752 xe mô tô.
Tước 501 giấy phép lái xe các loại, trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 269 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.027 trường hợp.
Riêng đối với các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Qua kiểm tra giám sát đã phát hiện và lập biên bản 19 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 50 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 8 trường hợp.
Trên các tuyến đường thủy và đường sắt trên cả nước không ghi nhận bất cứ vụ tai nạn nào.
Tuy nhiên, qua công tác tuần tra kiểm soát trên đường thủy.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện xử lý 83 trường hợp vi phạm.
Và phạt tiền hơn 50 triệu đồng.
Quý vị thân mến, những ngày giáp Tết thì nhu cầu đi lại và vận chuyển hàng hóa của người dân sẽ tăng đột biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đang nỗ lực từng ngày triển khai các giải pháp.
Đảm bảo an ninh an toàn giao thông để người dân vui xuân đón Tết được an toàn và trọn vẹn.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Khánh Hòa.
Chốt kiểm tra việc chấp hành các quy định về luật an toàn giao thông đường bộ của đội cảnh sát.
Giao thông trật tự công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa tại đường Phạm Văn Đồng, thành phố Nha Trang.
Gần 1 giờ đồng hồ lập chốt kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 3 trường hợp điều khiển xe ô tô.
Có nồng độ cồn vượt quá quy định cho phép. Cận Tết Nguyên đán, với tâm lý vui chơi thoải mái.
Nên trong các buổi tiệc tất niên, những buổi gặp gỡ bạn bè, không ít người uống rượu uống bia quá đà.
Dẫn đến việc không kiểm soát được hành vi của mình.
Trong tình trạng như vậy, nếu điều khiển phương tiện thì việc dẫn đến tai nạn giao thông là điều khó tránh khỏi. Đứng trước cái tình hình này thì.

Để là giống lên một cái hồi chuông để cảnh tỉnh đối với cánh lái xe, để hạn chế về cái tai nạn.
Quốc lộ 1A đoạn đi qua thành phố Cam Ranh những ngày cuối năm.
Cận Tết, lượng phương tiện tăng lên nhiều so với ngày thường.
Phòng cảnh sát giao thông đã tăng cường tối đa lực lượng phương tiện, chia làm nhiều tổ công tác.
Phối hợp với công an các địa phương nơi tuyến quốc lộ đi qua tổ chức tăng cường tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Tập trung vào các loại phương tiện xe khách, xe tải, xe máy.
Các hành vi trực tiếp.
Gây tai nạn giao thông như chạy quá tốc độ, đi sai làn đường, chở quá tải, quá số người quy định.
Phóng nhanh vượt ẩu, điều khiển phương tiện khi trong cơ thể có rượu bia ma túy sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Ngoài ra, cảnh sát giao thông tỉnh Khánh Hòa còn tuyên truyền cho nhà xe, xe khách, người tham gia giao thông.
Nâng cao ý thức chấp hành các quy định an toàn giao thông đường bộ và thực hiện nghiêm biện pháp 5K trong công tác phòng chống dịch.
Đơn vị chúng tôi đã xây dựng kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Xử lý các hành vi vi phạm nhằm kéo giảm tai nạn giao thông và đảm bảo cho giao thông được thông suốt trong dịp Tết Nguyên đán.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng vừa tuần tra kiểm soát, vừa tuyên truyền nhắc nhở lái phụ xe cùng với hành khách.
Đảm bảo phòng chống dịch 5K theo quy định của Bộ Y tế.
Chỉ ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, nhu cầu đi lại và vận chuyển hàng hóa sẽ tiếp tục tăng.
Tình hình giao thông sẽ có những diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa sẽ liên tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn những phương tiện lái xe không đủ điều kiện an toàn tham gia giao thông.
Và sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm với quyết tâm giữ ổn định tình hình giao thông trên địa bàn.
Gắn với công tác phòng chống dịch covid mười chín trên các tuyến giao thông.
Góp phần đảm bảo cho nhân dân đón Tết Nguyên đán vui vẻ, an toàn.
Thưa quý vị, dịp cận Tết là thời điểm tội phạm buôn lậu, vận chuyển hàng cấm.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ gia tăng hoạt động, các đối tượng có nhiều thủ đoạn tinh vi.
Liều lĩnh để đối phó với lực lượng chức năng. Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an cũng đã bắt giữ, xử lý hoạt động buôn lậu và gian lận thương mại.
Trên địa bàn bảo vệ người tiêu dùng.
Phóng xe bạt mạng, bất chấp ngày hay đêm, không kể nguy hiểm cho bản thân và cũng là nỗi khiếp sợ.
Của tất cả những người cùng tham gia giao thông. Đây là hành vi vận chuyển hàng của các đối tượng buôn lậu thuốc lá.
Đối tượng thường sử dụng xe mô tô cũ, hầu hết là không giấy tờ, tẩy xóa số khung số máy.
Gắn biển số giả, sau đó thay đổi đặc tính để chở thuốc lá lậu.
Ngụy trang trong các bao bì hàng hóa để chở bằng xe ô tô hoặc là phương tiện thủy.
Trước khi vận chuyển, bọn chúng đã tính toán, tổ chức rất chặt chẽ như bố trí.
Nhiều người canh đường từng đoạn, khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát thì họ.
Thông tin cho đối tượng vận chuyển ẩn nấp chờ lực lượng tuần tra quay về thì thực hiện hành vi vận chuyển.
Ngoài thuốc lá vận chuyển bằng các phương tiện đơn lẻ, thời điểm giáp Tết, các đối tượng buôn lậu.
Còn dùng phương tiện ô tô tải vận chuyển hàng lậu với số lượng lớn nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Mới đây, phòng cảnh sát giao thông cũng phát hiện xe ô tô tải do tài xế Trần Dương Vũ.
Ngụ tỉnh Kiên Giang điều khiển, có chở 376 thùng hàng hóa như sữa Ensure, mỹ phẩm.
Dao, dầu cù là, 76 thùng CPU và 360 kg me thái. Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ liên quan.
Không chỉ đường bộ mà thời điểm này, đường thủy cũng là lựa chọn của các đối tượng buôn lậu.
Mới đây trên tuyến kênh Sở Hạ thuộc thủy phận phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Phòng cảnh sát giao thông phối hợp với công an phường An Thạnh tổ chức tuần tra kiểm soát thì phát.
Xuồng gỗ có chở 5 thùng giấy chứa 5.400 lọ dung dịch màu trắng và 15.000 vị thuốc tân dược có.
Ghi nhãn hiệu nước ngoài. Chỉ trong vòng một tháng thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Lực lượng công an đã bắt giữ 115 vụ, 26 đối tượng vận chuyển, tàng trữ hàng cấm.
Hàng nhập lậu, hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, tạm giữ gần 40 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Kg đường cát ngoại nhập lậu, hơn 3 tấn hàng hóa các loại. Phòng cảnh sát kinh tế cũng đã tham mưu cho ban giám đốc triển khai các kế hoạch đến lực lượng cảnh sát kinh.
để công tác đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu bằng chứa hàng cấm hàng không đóng nguồn gốc
Để công tác đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu, vận chuyển hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ đạt hiệu quả cao nhất, nhất là trong dịp Tết này.
Mỗi người dân cần mạnh dạn tố giác hành vi này nhằm bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng.
Và cơ sở sản xuất kinh doanh làm ăn chân chính.
Thưa quý vị, ở thôn Làng Mới, xã Đại Sơn, huyện Văn Yên của tỉnh Yên Bái đã xảy ra vụ án mạng.
Khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Tại thời điểm trên, Đặng Tiến Trầy sinh năm 1985 vừa trốn từ viện tâm thần về, đã đi tìm người yêu cũ.
Do người yêu cũ không muốn gặp nên Chầy đã chạy vào nhà một người dân.
Khi đến nhà người dân, Đặng Tiến Chảy đã dùng dao chém hai vợ chồng chủ nhà khiến hai người bị thương nặng.
Và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Ngay sau khi gây án, Đặng Tiến Chầy đã dùng dao tự sát và tử vong.
Một đối tượng đã đột nhập nhiều nhà dân để trộm cắp và đặc biệt là chỉ chọn trộm tiền mặt, vàng và trang sức.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Hùng Cường.
Chú huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam là thủ phạm gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản nói trên.
Từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2021, bằng thủ đoạn dùng xe máy rảo quanh nhiều tuyến đường.
Khu dân cư, thấy nhà dân sơ hở, Cường đã phá khóa và trộm cắp tài sản.
Điển hình là vụ trộm tại một nhà dân trên địa bàn quận Thanh Khê.
Cường đã đột nhập, đục kết sắt lấy đi 4 cây vàng và nhiều trang sức bằng vàng trị giá gần 500 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được, Cường.
Bán và nạp tiền vào các tài khoản game online.
Tính đến thời điểm bị bắt, Cường đã gây ra 17 vụ trộm đột nhập ở nhiều địa bàn.
Nhiều quận trên địa bàn thành phố.
Giá trị tài sản ước tính gần 1 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Hùng Cường 13 năm 6 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Vào thời điểm cuối năm thì tình hình tội phạm càng trở nên phức tạp.
Tình trạng trộm cướp tiệm vàng, ngân hàng cũng không ngoại lệ.
Khi hoạt động lĩnh tiền, chuyển tiền, rút tiền tại các ngân hàng.
Quỹ tiết kiệm, mua bán vàng bạc, đồ trang sức, hàng tiêu dùng của các cơ quan tổ chức và người dân tăng cao.
Thì tội phạm cướp giật tài sản cũng có dấu hiệu gia tăng và diễn biến phức tạp.
Ghi nhận tại tỉnh Hà Nam.
Trên địa bàn xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam có nhiều ngân hàng, cơ sở buôn bán.
Kinh doanh trụ ATM và hàng trăm cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý lớn nhỏ.
Để đảm bảo an toàn trong hoạt động kinh doanh của các cơ sở này.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Nam và Công an thị xã Duy Tiên.
Ngoài tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, còn đẩy mạnh hoạt động tuyên truyền thủ đoạn tinh vi của tội phạm.
Để chủ các cơ sở chủ động phòng ngừa, cảnh giác trước mọi tình huống. Dịp Tết hàng năm thì cũng cán bộ công nhân viên cũng như lực lượng bảo vệ chúng tôi, ngoài cái lực lượng bảo vệ chuyên trách, có những anh em chúng tôi cũng có cắt cử cán bộ trực tăng cường cùng với lại lực lượng bảo vệ chuyên trách để đảm bảo an toàn an ninh trật tự cũng như là.
Để phòng ngừa tội phạm cướp giật tài sản và đảm bảo an toàn cho người dân trên địa bàn thành phố trong dịp Tết.
Lực lượng công an tỉnh Hà Nam khuyến cáo người dân thường xuyên cập nhật.
Theo dõi trên các phương tiện thông tin đại chúng về phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm cướp giật tài sản.
Các tuyến đường, địa bàn hay xảy ra cướp, cướp giật tài sản để phòng ngừa, nâng cao tinh thần cảnh giác.
Ý thức tự bảo vệ tài sản và tố giác tội phạm của quần chúng nhân dân.
Đối với tội phạm cướp giật tài sản, cụ thể khi mang tài sản hoặc đi mua bán vàng bạc, trao đổi ngoại tệ với số lượng lớn.
Người dân không nên sử dụng xe máy mà phải di chuyển bằng ô tô.
Nếu đi xe máy thì phải có từ hai người trở lên và phải gói bọc cẩn thận.
Ngân hàng, cửa hàng vàng bạc không nên phô bày quá nhiều tài sản.
Cơ quan doanh nghiệp hạn chế để nhiều tiền mặt tại kết sắt nên đóng cửa trước 18 giờ.
Lắp chuông báo động kết nối với cơ quan công an và camera giám sát.
Trang bị công cụ hỗ trợ, tập huấn kỹ năng phòng chống tội phạm cho bảo vệ.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động của tội phạm thì người dân cần thông báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.
Chủ động xây dựng kế hoạch, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phối hợp với cả các ngân hàng, tiệm vàng trên địa bàn tỉnh để yêu cầu các đơn vị này lắp đặt các camera giám sát an ninh, nâng cao cái chất lượng của đội ngũ làm công tác bảo vệ tại các doanh nghiệp, chỉ đạo các đội nghiệp vụ phối hợp chặt chẽ với công an các huyện, thành phố, thị xã.
Nắm chắc, quản lý tốt tình hình địa bàn, quản lý đối tượng, phòng ngừa nghiệp vụ để chủ động để phát hiện, xử lý đối với các loại đối tượng này.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thì chính sự chủ động phòng ngừa tội phạm của mỗi người dân.
Chủ cơ sở kinh doanh sẽ góp phần rất lớn trong việc đấu tranh phòng ngừa các loại tội phạm.
Do đó, để tránh những hậu quả không mong muốn và đón một cái Tết an toàn bên gia đình, người thân.
Công an tỉnh Hà Nam đưa ra những cảnh báo, khuyến cáo để người dân nâng cao cảnh giác, bảo vệ tính mạng và tài sản.
Công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau vừa triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn tiền tại ấp Bào Nhàn, xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 11 đối tượng, tạm giữ 8 con gà, 2 cặp cựa và 12 triệu 500 nghìn đồng cùng một số tăng vật.
Theo điều tra ban đầu, tụ điểm trên do Nguyễn Trọng Nguyễn đứng ra tổ chức.
Như vậy trong 2 ngày, Công an huyện Thới Bình đã phát hiện và triệt xóa 4 tụ điểm đánh bạc liên quan đến 28 đối tượng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội đã khởi tố 16 đối tượng về hành vi đua xe lạng lách đánh võng gây mất trật tự công cộng.
Nhóm đối tượng có độ tuổi từ 16 đến 19 tụ tập thành những đoàn đua xe gây náo loạn đường phố.
Các đối tượng này thường phóng xe với tốc độ lên đến 80 90 km một giờ, rú ga, bấm còi, lạng lách đánh võng.
Gây nguy hiểm cho người đi đường và gây mất trật tự công cộng.
Khi thấy lực lượng chức năng thì các đối tượng đã tìm cách bỏ chạy.
Thưa quý vị, những vụ án đặc biệt nghiêm trọng gây chú ý và hoang mang trong dư luận được nhanh chóng điều tra khám phá.
Những thủ đoạn đánh bạc, lừa đảo chiếm đoạt tài sản sử dụng công nghệ cao hết sức tinh vi bị phanh phui.
Những băng nhóm hay là ổ nhóm có tổ chức nói chung và tín dụng đen nói riêng bị bóc gỡ, triệt xóa.
Và đây chính là một trong số những nhiệm vụ thường ngày của lực lượng cảnh sát hình sự.
Tuy nhiên, có lẽ là không phải ai trong số chúng ta cũng đều hiểu hết về công việc và những hy sinh của người lính cảnh sát hình sự.
Trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị cùng trò chuyện với Trung tá Lê Minh Hải.
Đội trưởng đội phòng ngừa, đấu tranh và hướng dẫn điều tra trọng án, Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an tp Hà Nội.
Để cùng tìm hiểu thêm về những vất vả, những hy sinh thường ngày của những người lính hình sự.
Bình quân mỗi năm, lực lượng cảnh sát hình sự điều tra xác minh gần 50.000 vụ phạm pháp hình sự các loại.
Triệt phá hàng nghìn băng nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm, bắt giữ xử lý hàng chục nghìn tên tội phạm các loại, hàng trăm vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Trong những năm gần đây, các băng nhóm tội phạm có tổ chức lớn, hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Đã lần lượt bị lực lượng cảnh sát hình sự phát hiện, triệt phá, làm tan rã.
Tuy vậy, lực lượng cảnh sát hình sự đang phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Đó là sự gia tăng hoạt động của nhiều loại tội phạm, tính chất, thủ đoạn hoạt động của tội phạm ngày một tinh vi và nguy hiểm hơn.
Xuất hiện các loại tội phạm mới, tội phạm có yếu tố nước ngoài, hoạt động có tổ chức, có vỏ bọc tinh vi, hoạt động lưu động, tội phạm sử dụng công nghệ cao. Xin được cảm ơn đồng chí đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân.
Dân. Câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi muốn được gửi tới đồng chí đó là công việc của người lính hình sự thì rất là vất vả.
Vậy lý do vì sao đồng chí lại chọn về đơn vị để công tác ạ?
Đối với tôi thì cái việc mà được công tác tại đội điều tra trọng án là một cái duyên.
Tập thể đội điều tra trọng án là một đơn vị anh hùng trong một tập thể đơn vị có truyền thống vẻ vang.
Cả đội điều tra trọng án, phòng cảnh sát hình sự.
Thì đều được Chủ tịch nước tặng thưởng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đối với cá nhân tôi thì ngay từ cái thời học sinh phổ thông.
Đang ngồi học trên ghế nhà trường thì cũng đã có cái mong ước.
Sẽ được sau này sẽ khoác lên người cái bộ sắc phục của ngành công an.
Được điều tra và tổ chức điều tra các vụ án phức tạp.
Và đó cũng là cái mối nhân duyên để.
Cá nhân tôi có cái tình cảm và công tác tại lực lượng cảnh sát hình sự công an thủ đô ngày hôm nay.
Như đồng chí vừa chia sẻ thì đồng chí đã có trên 15 năm công tác tại đơn vị.
Vậy thì trong suốt 15 năm qua thì đồng chí có thể cho biết là cái tình hình tội phạm.
Các vụ án thì có cái sự gia tăng như thế nào và cái thủ đoạn thì có cái sự tinh vi ra sao ạ?
Trong cái thời gian mà công tác tại phòng cảnh sát hình sự thì chúng tôi cũng đã tiếp xúc.
Và điều tra khám phá rất nhiều.
Các tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Và có thể nói rằng là đối với các cái phương thức, thủ đoạn hoạt động phạm tội của các cái đối tượng phạm tội.
Thì ngày càng thay đổi theo hướng tinh vi hơn và phức tạp hơn.
Tức là trước đây thì trong quá trình công tác thì cái thời gian trước.
Thì chúng ta điều tra thì có các cái vụ án mà giết người nhằm vào mục đích cướp tài sản.
Ví dụ như là cướp vào tài sản của lái xe taxi.
Xe ôm thì các cái giá trị tài sản thì nó không lớn.
Nhưng cái tính chất và cái hậu quả thì lại đặc biệt nghiêm trọng.
Thế thì sau cái quá trình mà điều tra khám phá thì chúng tôi có các cái thông báo phòng ngừa.
Nó thông báo về các phương thức thủ đoạn hoạt động phạm tội.
Và có tuyên truyền đến các người dân, đặc biệt là đối với các lái xe taxi, xe ôm.
Thì cái tình trạng đấy trong thời gian gần đây là có giảm.
Là cái thời gian gần đây thì do ảnh hưởng của tình hình dịch Covid.
Nền kinh tế khó khăn và sẽ ảnh hưởng đến các cái điều kiện trực tiếp.
Thì cái tình hình tội phạm liên quan đến cướp tài sản của lái xe taxi, lái xe ôm.
Thì lại vẫn tiếp tục tiềm ẩn phức tạp.
Ngoài ra thì về cái phương thức thủ đoạn phạm tội thì trước đây thì hoạt động các đối tượng hoạt động theo phạm tội.
Thì nó đơn giản.
Giản đơn hơn.
Và bây giờ thì cũng có các cái hình thức liên kết với nhau giữa các cái đối tượng trong Hà Nội.
Và các đối tượng tỉnh ngoài về Hà Nội để liên kết với nhau hoạt động.
Thì cũng gây rất nhiều các cái khó khăn cho cái công tác xác minh, điều tra, truy bắt các đối tượng gây án.
Tình hình tội phạm thì càng ngày càng phức tạp.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết là những cái yếu tố nào để góp phần làm nên một người lính hình sự?
Có thể thành công phá án được nhiều chuyên án không ạ?
Trong cái giai đoạn hiện nay thì đối với cái đặc thù của công việc của chúng tôi.
Thì thường xuyên là phải đối mặt đối với các đối tượng nguy hiểm, manh động.
Và bên cạnh đó thì cũng tiếp xúc với rất nhiều các cái tầng lớp xã hội.
Từ các cái tri thức, công nhân, sinh viên, học sinh.
Đến các đối tượng mà gây án mang tính chất côn đồ hung hãn.
Và trong đó thì có cả tội phạm sử dụng công.
Cao. Đấy thì cũng đòi hỏi là đối với cán bộ công tác tại đội điều tra trọng án.
Và công tác tại phòng cảnh sát hình sự thì ngoài cái tinh thần trách nhiệm.
Phải có sức khỏe, bản lĩnh tốt, mưu trí và còn có cả cái sự hy sinh.
Và niềm đam mê nghề nghiệp để vượt qua các cái khó khăn, các cái sự cám dỗ hàng ngày.
Để thông qua các cái vụ án đã được điều tra thì chúng tôi cũng thường tổ chức các cái buổi sơ kết.
Tổng kết các chuyên án, các vụ án lớn để rút ra các bài học kinh nghiệm.
Những cái tồn tại để khắc phục và đồng thời cũng có các cái thông báo phòng ngừa.
Gửi đến quần chúng nhân dân, loan tin trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để cảnh báo người dân biết để phòng ngừa đối với các loại tội phạm này.
cái công việc của các đồng chí là gì

Vậy thì các đồng chí sắp xếp công việc như thế nào để có thể dành thời gian cho gia đình?
trong những ngày tết cũng như là những ngày bình thường ạ
Đối với các cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự nói riêng.
Và trong lực lượng cảnh sát hình sự nói chung.
Thì có thể nói là cái thời gian thì phần lớn là chúng tôi dành cho công việc.
Đấy, cái thời gian còn lại dành cho gia đình là cũng rất là ít.
Đấy, thì tuy nhiên là bên cạnh cái phần công việc chung.
Chúng tôi cũng cố gắng để dành cái phần thời gian ít ỏi còn lại cho gia đình.
Quan tâm đến việc học hành của các con, cho tình cảm gia đình.
Còn đối với cá nhân tôi thì tôi cũng chia sẻ như này.
Tôi thì cũng rất là may mắn là có một người vợ.
Cũng rất là cảm thông.
Cũng chia sẻ với cái công việc vất vả của chồng.
Các cái công việc đối nội, đối ngoại đến các cái việc như là.
Đưa đón các cháu đi học hàng ngày thì vợ tôi cũng đều đảm đương để cho tôi yên tâm công tác.
Đối với tôi thì cái tình cảm gia đình thì là một cái hậu phương vững chắc để tôi toàn tâm toàn ý cho công việc.
Đồng chí có thể cho biết là Tết đối với đồng chí cũng như là đối với những người lính hình sự thì có cái gì đặc biệt khác so với mọi người ạ?
Ngoài công việc ra thì chúng tôi cũng là những người dân bình thường.
Cũng mong muốn là có những cái ngày Tết được yên bình bên người thân, bên gia đình.
Tuy nhiên là vì trách nhiệm với công việc, yêu cầu của công việc, cho nên là chúng tôi cũng phải tạm gác lại những cái hạnh phúc riêng tư.
Có thể nói là những ngày Tết đối với cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự thì có thể nói là bận hơn ngày thường.
Chúng tôi cũng phải căng mình trên các mặt trận.
Cũng phải chia nhau ứng trực tại đơn vị, cơ quan để giải quyết các cái tình huống đột xuất có thể xảy ra để có thể đảm bảo cho người dân được ăn cái Tết yên bình, hạnh phúc.
Chúng tôi rất là cảm ơn những cái câu chuyện, những cái chia sẻ của đồng chí trong chương trình ngày hôm nay.
Nhân dịp năm mới thì chúng tôi xin được chúc đồng chí cũng như là gia đình và các cán bộ chiến sĩ của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội một năm mới thật nhiều sức khỏe và bình an hạnh phúc ạ.
Một mùa xuân mới lại về.
Người người đang tấp nập mua sắm chuẩn bị cho ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Ai ai cũng nhanh chóng thu xếp công việc để về đoàn tụ bên gia đình.
Thế nhưng ngay lúc này vẫn có hàng nghìn chiến sĩ cảnh sát hình sự đang lặng lẽ thực thi nhiệm vụ.
Họ vẫn miệt mài với những chuyên án, quyết không để tội phạm lộng hành, quyết bảo vệ sự bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Hạnh, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại 133T Sương Nguyệt Ánh, khóm 6, phường 7, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Sơn Thanh Khương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Hòa, xã Phú Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng. Và đối tượng Lê Văn Sơn, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Ninh, xã Thạnh Thới Thuận, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.